Lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành tiêu hủy hơn 3 tạ nội tạng động vật thối.
Đây là số hàng được cơ quan chức năng phát hiện vận chuyển bằng tàu hỏa từ Hà Nội và Đồng Nai để tiêu thụ.
Trước đó ngày 22 tháng 3, trước cổng ga Biên Hòa, lực lượng trạm thú y Biên Hòa phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Phát hiện xe tải do lái xe Bùi Thành Long, 39 tuổi điều khiển, đang nhận hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 5 thùng xốp bên trong chứa khoảng 3 tạ nội tạng động vật.
Bước đầu chủ hàng là bà Nguyễn Thị Kim Anh, 39 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa khai nhận chuyển số hàng trên từ Hà Nội vào Đồng Nai tiêu thụ.
Tuy nhiên chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Toàn bộ số hàng này đã bị lực lượng chức năng lập biên bản tịch thu và tiêu hủy theo quy định.